Và ngày hôm nay, nếu quý vị dự định có những chuyến đi tham quan dã ngoại thì lưu ý rằng thời tiết cả ba miền đều có chung hình thái, đó là nắng nóng.
Bắc Bộ thì nhiệt độ cao nhất ngày hôm nay khoảng 35 36 độ C, còn Trung Bộ thì có thể lên tới 37, thậm chí là trên 38 độ C.
Nóng và khô lan rộng tới Nam Bộ.
Quý vị lưu ý khi mà di chuyển ngoài trời thì hãy che chắn bảo vệ da và hạn chế ra đường khi mà ban trưa và đầu giờ chiều.
Rau xanh và hoa quả, uống nhiều nước thì luôn là một trong những biện pháp tốt nhất cho sức khỏe trong những ngày này.